Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức mới.
Cho cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa mười ba.
Tới dự và phát biểu chỉ đạo có đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban tổ chức Trung ương, trưởng ban chỉ đạo lớp học.
Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Tham gia lớp bồi dưỡng lần này có 40 đồng chí là những lãnh đạo chủ chốt.
Của một số tỉnh địa phương và bộ ngành trung ương.
Phát biểu tại đây, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Đảng luôn dành sự quan tâm to lớn cho công tác tổ chức cán bộ.
Coi đây là công tác thường xuyên và liên tục, là then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Chương trình giảng dạy sẽ gồm 36 chuyên đề với các nội dung quan trọng như.
Triển khai các nghị quyết của Đảng, chuẩn bị cho văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13.
Cập nhật các kiến thức mới trong quá trình thảo luận.
Đây đều là những nội dung mới liên quan đến đường lối chính trị.
Kinh tế xã hội, đối ngoại, an ninh quốc phòng, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh của đất nước.